Thế về vốn FDI như Việt Nam. Đó chính là lợi thế để Việt Nam thay đổi diện mạo nền kinh tế và thị trường bất động sản công nghiệp trong năm 2022. Cũng theo Colliers Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có thêm 5 dự án mới tham gia thị trường, cung cấp hơn 4.200 hecta vào quỹ đất công nghiệp.
Ngoài ra, dự kiến trong năm 2022, Bình Dương sẽ là điểm nóng thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào bất động sản công nghiệp.
Với sự xuất hiện của nhiều doanh nghiệp lớn như Vingroup, FLC, Becamex, HUD, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai và Long An.
Sẽ là tâm điểm của thị trường này nhờ vào giao thông và kinh tế đều phát triển mạnh.
CBRE Việt Nam nhận định.
Bất động sản công nghiệp sẽ diễn biến tích cực hơn trong năm 2022, thậm chí kéo dài đà tăng trưởng sang năm 2023.
Mức giá thuê đất công nghiệp sẽ có mức tăng ổn định là khoảng 4% mỗi năm sau thời gian tăng trưởng mạnh trong năm 2019 và 2020.
Công ty chứng khoán SSI dự báo năm 2022, lợi nhuận ròng của khu công nghiệp ước tính tăng 18 đến 26% theo năm.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea.
Vừa công bố báo cáo thị trường nhà ở năm 2021 và xu hướng năm 2022 với cảnh báo thực trạng thừa nhà cao cấp hạng sang.
Trong khi đó thì nhà bình dân giá rẻ bị thiếu lên đến đỉnh điểm khi không có dự án nào được chào bán ra thị trường trong năm qua.
Trong năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng số 14.443 căn nhà đủ điều kiện huy động vốn và được chào bán ra thị trường.
Trong đó có đến 10.404 căn nhà cao cấp hạng sang siêu sang, chiếm 73,98%.
Là nhà ở phân khúc trung cấp chiếm 26,02%, căn hộ bình dân chiếm tỷ trọng 0%.
Đây là năm đầu tiên kể từ năm 2016 đến nay, nguồn cung căn hộ bình dân không có đại diện nào chào bán ra thị trường.
Cũng theo Horia, không chỉ có căn hộ bình dân ngày càng khan hiếm, phân khúc thấp hơn là nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng chưa đáp ứng được nhu cầu của đa số người dân có thu nhập trung bình thấp tại đô thị.
Điều này cho thấy tình trạng lệch pha cung cầu nhà ở đang lên đến đỉnh điểm và ở mức báo động.
Với trường hợp nhà ở vụ túi tiền dần biến mất trong khi nguy cơ thừa cung nhà ở giá cao đang hiển hiện.
Thị trường rơi vào tình trạng phát triển mất cân đối, thiếu bền vững.
Kế hoạch đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 đã được các doanh nghiệp lữ hành và địa phương trọng điểm chuẩn bị từ nhiều tháng qua.
Nhưng phản hồi của Bộ Y tế về đề xuất đón khách quốc tế mới đây đã khiến cho kế hoạch mở cửa lại du lịch quốc tế lần này có thể trở lại điểm xuất phát.
Thị trường lữ hành lưu trú để đón khách quốc tế sôi động trở lại ở Việt Nam những tháng qua.
Từ tháng 2, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có những đề xuất khá thông thoáng tới chính phủ sau khi lắng nghe góp ý từ cộng đồng doanh nghiệp các địa phương.
Tuy nhiên, phản hồi từ Bộ Y tế mới đây lại khiến tất cả vỡ mộng.
Các đơn vị du lịch tại Phú Quốc và Đà Nẵng đánh giá những quy định.
Nhưng khách quốc tế phải cách ly 3 ngày, nếu cách ly một ngày sẽ phải xét nghiệm liên tục trong 3 ngày, đang siết đà phục hồi của ngành du lịch.
Phân tích thêm, các doanh nghiệp lữ hành chỉ ra, khách du lịch đến Việt Nam đa số chỉ dành khoảng 4 ngày khám phá.
Vì vậy, yêu cầu dùng 3 ngày đầu để cách ly và làm những bài test Covid-19 thì sẽ khiến họ không còn tha thiết đi chơi.
So với các nước trong khu vực Đông Nam Á như Campuchia, Philippines cũng đã thông thoáng hơn rất nhiều với chính sách tiêm chủng.
Còn Thái Lan đã đi trước Việt Nam rất nhiều, từ việc thông báo lộ trình đến thay đổi các điều kiện để du khách thuận tiện hơn.
Vì thế những quy định của Bộ Y tế nếu được thông qua sẽ có thể đưa du lịch quốc tế trở về vạch xuất phát.
Mất lợi thế cạnh tranh và hiệu quả truyền thông cho đợt mở cửa 15 tháng 3.
Trong bối cảnh doanh nghiệp phải cùng lúc chịu nhiều sức ép từ chi phí logistics, giá nguyên vật liệu đầu vào tăng.
Và hơn hết là hoạt động sản xuất vẫn chưa hồi phục hoàn toàn.
Nhiều hiệp hội ngành nghề ở thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị lãnh đạo thành phố lùi thời gian thu phí cảng biển.
Theo kế hoạch, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng, khu vực cửa khẩu cảng biển.
Gọi là thu phí hạ tầng cảng biển trên địa bàn tp hcm từ ngày 1 tháng 4.
Nguồn thu phí sẽ được sử dụng đầu tư nâng cấp hạ tầng giao thông kết nối cảng biển trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc thành phố quyết định thu phí cảng biển ở thời điểm hiện tại.
Đã không nhận được sự đồng tình của nhiều doanh nghiệp trên địa bàn.
Áp vào cái sản phẩm cụ thể của chúng tôi là chẳng hạn như là cái hàng furniture.
Thì cái giá trị của container thì nó không cao, khoảng 10.000 cho tới 15.000 đô một công.
Thì chúng tôi nghĩ rằng.
Cái này nó cũng chiếm khoảng 3-4% cái chi phí giá thành.
Tất nhiên là hiện tại thì nó làm cho cái tăng giá đầu vào.
Thì chúng tôi trong khi đó rất là khó để tăng giá đầu ra.
Đối với các doanh nghiệp đã chốt các hợp đồng đầu ra rồi.
Thì chúng tôi nghĩ rất là khó để điều chỉnh.
Trong khi do đó chúng tôi đã ký đơn hàng cho tới tháng 5, tháng 6 cũng như là tháng 7, tháng 8.
Thì chúng tôi coi như cái đó thì.
Chúng tôi sẽ làm giảm lợi nhuận.
Trong khi đó hiện tại thì cái mức lợi nhuận của các doanh nghiệp hiện tại cũng rất là thấp.
Một số lô hàng nếu mà tính ra thì nguyên liệu tăng thì chúng tôi sẽ không có lợi nhuận.
Nhiều hiệp hội ngành hàng tại thành phố Hồ Chí Minh đã cùng gửi công văn thỉnh nguyện đến Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm tạm dừng việc thu phí cảng biển.
Theo các hiệp hội, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2021, đa số các doanh nghiệp chỉ hoạt động cầm chừng.
Chỉ từ 30 đến 70% công suất do thiếu công nhân, nguyên liệu, chuỗi cung ứng bị đứt gãy.
Đến đầu năm 2022, các doanh nghiệp mới bắt đầu phục hồi sản xuất thì lại phải gánh thêm nhiều chi phí.
Nhưng cước vận tải biển vẫn tiếp tục tăng cao, chi phí xăng dầu, giá nguyên liệu tăng.
Trong khi doanh nghiệp vẫn đang thiếu vốn và thiếu công nhân.
Thực tế mà nói thì vấn đề là cái mức thu phí nào đi nữa thì rõ ràng nó cũng là đều là một cái con số phép cộng.
Vào trong cái mức chi phí thôi, dù ở mức độ cao hay.
Nhưng mà rõ ràng nếu chúng ta giảm được cái nào thì cái đấy là cái tốt cho doanh nghiệp.
Trong cái giá thành của cái sản phẩm của mình.
Chứ còn nói chung là như tôi đã nói là vấn đề nếu mà so với tổng chi phí và tổng cái hoạt động của nền kinh tế.
Thì rõ ràng con số 3.000 tỷ một năm nó không phải là con số lớn.
Tuy nhiên rằng nếu giảm được 3.000 tỷ thì cũng có nghĩa là các doanh nghiệp cũng sẽ có thể có thêm được.
Mức lợi nhuận hoặc là có được những cái yếu tố về mặt giảm chi phí để trên cơ sở đó có thể là đáp ứng được.
Cái vấn đề yêu cầu về vấn đề là tăng cường cái khả năng cạnh tranh của mình trên thị trường quốc tế thôi.
Ngoài đề xuất lùi thời gian triển khai, các hiệp hội cũng chỉ ra nhiều bất cập trong việc thu phí của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, mức phí áp dụng được cho là chưa công bằng phù hợp, tạo thêm gánh nặng về thủ tục hành chính.
Và tăng thời gian thực hiện thủ tục hành chính, ách tắc trong thực hiện.
Việc này để các hiệp hội dẫn chứng rằng hàng hóa xuất khẩu mở tờ khai ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Doanh nghiệp ở tỉnh thì bị thu mức phí cao gấp đôi so với doanh nghiệp mở tờ khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đó sẽ khiến các doanh nghiệp đổ xô mở tờ khai tại thành phố, gây quá tải và ùn tắc, làm chậm tiến độ thông quan.
Ngược lại, nếu doanh nghiệp vận chuyển container hàng tới cảng Cái Mép thay vì cảng thành phố Hồ Chí Minh.
Chi phí sẽ tăng thêm từ 3 đến 3,5 triệu đồng một container.
Doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ có cái sản xuất ít và cái bộ đầu não ở đây.
Còn các cái nhà máy như chúng tôi là ở Đồng Nai và Bình Dương. Thế thì chúng tôi phải có cái cảng để chúng tôi xuất nhập.
Thế nếu mà bây giờ lại gặp thành phố Hồ Chí Minh tăng ngoài tỉnh tăng lên.
Thì đây là một cái khó khăn đối với doanh nghiệp ngay trong lúc này.
Theo tôi thì duy trì cái mức thu phí cũ và nâng cái dịch vụ.
Với là về cảng lên để hỗ trợ.
Thì đây xem như đây là cái nguồn mà các doanh nghiệp, lấy nguồn thu của thành phố và thu hút các doanh nghiệp về đây để khai báo.
Chứ nếu chúng ta chỉ có ưu tiên doanh nghiệp trong nước, doanh nghiệp cũng phải tăng ở trong thành phố.
Ngoài doanh nghiệp thì vào đấy phí gấp đôi thì nó không hợp lý.
Các hiệp hội cũng đề nghị chính phủ, hội đồng tư vấn cải cách hành chính.
Có ý kiến với Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xem xét áp dụng chung một mức thu.
Là 250.000 đồng một container đối với container 20 feet.
Đồng một container đối với container 40 feet.
Và 15 đồng một tấn đối với hàng lỏng, hàng rời không đóng container.
Cho tất cả các lô hàng xuất nhập khẩu, lô hàng tạm nhập tái xuất.
Hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu.
Cũng như địa điểm đăng ký mở tờ khai cho lô hàng.
Ngoài ra cần công bố chính thức thời gian bắt đầu và kết thúc.
Cũng như kế hoạch sử dụng nguồn thu từ các khoản phí nói trên.
Để đầu tư vào các công trình cụ thể nào trong từng năm.
Cũng như công khai minh bạch các khoản thu chi.
Đảm bảo không sử dụng ngân sách thu từ các khoản này.
Và các hoạt động các công trình không phục vụ hoạt động vận chuyển xuất nhập khẩu.
Tại các cảng biển của các doanh nghiệp.
Một phụ nữ ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị một đối tượng tự xưng là nhân viên Mobifone.
Gọi điện hỗ trợ nâng cấp SIM 4G.
Sau khi đọc mã OTP hiển thị trên điện thoại, nạn nhân đã mất quyền kiểm soát SIM.
Tài khoản ngân hàng ngay sau đó đã bị trừ sạch tiền.
Bà Lê Thị Kiều Nga, 66 tuổi, ngụ phường 14 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang là giáo viên dạy tiếng Pháp.
Chia sẻ với phóng viên, bà cho biết khi đang dạy trên lớp.
Thì nhận được nhiều cuộc gọi từ số điện thoại này.
Người đàn ông bên kia đầu dây đọc chính xác toàn bộ thông tin cá nhân của bà Nga.
Đồng thời giới thiệu là nhân viên nhà mạng Mobifone gọi tới để nâng cấp sim 4G.
Trước hết là người đó hỏi là có phải số điện thoại này là của cô Lê Thị Kiều Nga không?
Tôi nói đúng rồi.
Rồi cái số căn cước của cô có phải như vậy hay không?
Căn cước công dân có phải như vậy không?
Tôi nói à đúng rồi.
Tôi cũng ngạc nhiên sao mà người này biết nữa.
Rồi sau đó người này mới nói bây giờ bên con là đang nâng cấp sim 4G.
Tôi nói ờ không, sim của tôi là 4G rồi.
Bây giờ con sẽ không không này là hệ thống đang nâng cấp cô.
Nó nói bây giờ con gửi cho cô cái số này, cô đọc lại cho con xem có đúng hay không.
Thì từ lúc đó là có một cái số hiện lên, số hiện lên thôi, tôi không có thấy gì hết á.
Xong rồi tôi mới đọc cho nó, cái nó nói là được rồi, cảm ơn cô.
Rồi xong rồi cắt.
Thì lúc có tắc xong thì tôi mới nhận.
Được cái tin nhắn của Mobile Phone, thêm một cái nữa là cảnh báo mã OTP rồi SIM của.
Tôi chưa có thấy được cái nó báo là cái sim của tôi bị đổi.
Linh tính mình đã bị lừa nên bà ngay lập tức chạy ra cây ATM để kiểm tra thì không thể sử dụng thẻ.
Số dư tài khoản sau khi kiểm tra đã bằng không.
Số điện thoại cũng bị chiếm đoạt.
Nhân viên cửa hàng Mobifone cho biết bà đã bị lừa và hướng dẫn đến cơ quan công an trình báo.
Tôi gọi lên trên ngân hàng Shinhan Bank của tôi.
Để báo là thì đó người ta mới báo là bây giờ số tiền của cô 346 triệu đã bị rút đi và rút thành hai lần.
Lần thứ nhất là 300 triệu và lần thứ nhì là 46 triệu.
Tôi mới nói là có biết đi đâu không?
Thì người đó cho biết là gửi qua tài khoản của Lê Thị Thắm mà ở ngân hàng MB Bank.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương cũng cảnh báo về các đối tượng lừa đảo.
Khi yêu cầu nâng cấp sim 3G thành 4G nhằm lừa đảo, chiếm đoạt quyền kiểm soát sim điện thoại.
Đánh cắp thông tin thẻ tín dụng, lấy mã OTP và thanh toán hàng chục triệu đồng.
Cho các đơn hàng online bằng thẻ tín dụng của người tiêu dùng.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng để yêu cầu các nhà mạng đưa thông tin cảnh báo về tình trạng này tới người tiêu dùng.
Khi mà cái kẻ lừa đảo họ tiến hành họ gọi, họ đã nghiên cứu cái nạn nhân rất kỹ.
Ngày tháng năm sinh, số điện thoại, địa chỉ nhà, rồi các cái thông tin tài khoản ngân hàng.
Và họ nói ra, họ đặt ra một kịch bản vào trong một câu chuyện họ dẫn dắt, dẫn đến là gì?
Nạn nhân coi như là cứ nghĩ đây là cái nhân viên thực của nhà mạng.
Và cứ thế là trong quá trình nói thì sẽ có một cái đội ngũ gửi những cái đường link.
Vào trong cái có thể là Zalo hoặc là Viber hoặc là tin nhắn cho nạn nhân.
Khi mà click vào đường link thì nó sẽ, kẻ lừa đảo sẽ đưa ra những cái trang giao diện của những cái trang web.
Y chang cái nhà mạng.
Rất nhiều nạn nhân là bị sập bẫy và cung cấp mã OTP thì đó là gì?
cái đó là đường link
Những cái thông tin có thể chuyển tiền và trong một tích tắc là những cái kẻ lừa đảo họ chuyển tiền.
Và nạn nhân sẽ mất toàn bộ tiền.
Cơ quan công an khuyến cáo để hạn chế tối đa các rủi ro, khách hàng cần tuyệt đối không cung cấp cho bất cứ ai.
Các thông tin về dịch vụ ngân hàng gồm tài khoản đăng nhập, mật khẩu, mã xác thực OTP.
Ngay cả khi nhận được yêu cầu từ nhân viên ngân hàng.
Khi có bất kỳ nghi vấn liên quan đến hành vi lừa đảo giao dịch.
Người dân liên hệ đến cơ quan công an để được hướng dẫn, tránh bị sập bẫy kẻ lừa đảo. Liên quan đến vụ việc của bà Lê Thị Kiều Nga, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc.
Điều tra và xử lý theo quy định.
Các nhà mạng ngân hàng vẫn tiếp tục khuyến cáo khách hàng không gửi thông tin mã tài khoản.
Hay số OTP cho bất kỳ ai xưng là nhân viên hỗ trợ.
Yêu cầu cung cấp thông tin liên quan truy cập tài khoản cá nhân không nằm trong quy trình chính thức.
Và vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay, ngày 8 tháng 3.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.